Qua điều tra xác minh, công an xác định đây là vụ án giết người, nên ngày 18 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố vụ án giết người, hiếp dâm người dưới 16 tuổi đối với vụ việc trên và báo cáo ban giám đốc công an tỉnh xác lập chuyên án, áp dụng các biện pháp nghiệp vụ để tiến hành điều tra làm rõ.
Đến 22 h ngày 18 tháng 4, công an đã mời Phạm Văn Dũng về làm việc.
Tại cơ quan công an, Dũng thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Qua làm việc, Dũng khai nhận là hàng xóm của cháu N.
Khoảng 17 h 30 phút ngày 17 tháng 4, Dũng đến nhà ông Nguyễn Trúc Anh ăn đám giỗ ở cùng hẻm.
Đến khoảng 20 giờ Dũng đi bộ về nhà.
Thấy nhà khóa cửa, Dũng biết vợ đang đi dự tiệc sinh nhật chưa về bên nhà mẹ, nên đi bộ đến đó.
Trên đường đi ra đầu hẻm 122 Võ Thị Sáu, Dũng thấy cháu N và cháu L theo sau.
nên nảy sinh ý định xâm hại tình dục cháu N.
Dũng đứng lại tại cổng nghĩa địa và đợi cháu N đến.
Sau đó bế cháu N đến gò cát cạnh sân bóng và đặt cháu N đứng xuống đất.
Cháu N la lên, Dũng sợ có người phát hiện nên đã bóp cổ cháu tử vong.
Và dùng tay xâm hại tình dục bé N sau đó bỏ đi.
Cháu N sau đó được người nhà đi tìm, phát hiện tử vong.
Riêng kẻ cầm thú vẫn tỏ ra bình thản như không có chuyện gì xảy ra.
cho đến khi bị bắt, thuật lại từ báo Công an tp hcm.
Thưa quý vị.
Trước sự việc đau lòng bé gái 5 tuổi bị sát hại gây súng độc này.
Hàng xóm của Dũng đều ngạc nhiên và cho biết Dũng là một người hiền lành.
Chưa từng có mâu thuẫn gì với hàng xóm.
Tuy nhiên, sau khi điều tra, Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Dũng đã từng thực hiện hành vi dâm ô nhiều lần với ba cháu bé khác.
Qua quá trình điều tra, công an còn xác định trong thời gian từ tháng 3 năm 2020.
Đến tháng 1 năm 2021, Dũng còn thực hiện hành vi dâm ô đối với ba cháu bé khác.
Đều là hàng xóm cạnh nhà Dũng.
Cụ thể, một buổi chiều trong tháng 3 năm 2020, sau khi nhậu xong.
Dũng đã thực hiện hành vi dâm ô với cháu LBC, sinh năm 2011, ngay tại căn nhà của mình.
Khi cháu C chạy sang nhà tìm kiếm bạn chơi cùng.
Dũng dặn cháu C không được nói cho ai biết, rồi cho cháu 50.000 đồng.
Vào tháng 4 năm 2020, cũng sau khi nhậu, một cháu gái khác tên là PN.

Sau đó Dũng dặn không được nói với ai.
Một buổi trưa tháng 1 năm 2021, hàng xóm nhờ con gái là cháu NVTT, sinh năm 2011 qua nhà Dũng.
Để xin giá vụn về cho gà.
Lúc này Dũng cho cháu T 20 đồng rồi thực hiện dâm ô với cháu.
Quá trình điều tra, Dũng đã khai nhận hành vi giết người, hiếp dâm với cháu Quy N.
và hành vi dâm ô với các cháu gái trên.
Cơ quan điều tra cũng đã tiến hành cho các nạn nhân nhận dạng và phù hợp với lời khai của Dũng.
Báo Người Lao động đưa tin.
Trước đó tại tang lễ nạn nhân, nhiều người thân hàng xóm sốc khi biết Dũng là đối tượng gây án.
Hàng xóm cho biết Dũng có vợ và con trai, là người khá hiền lành, chưa từng mâu thuẫn với hàng xóm láng giềng.
Tôi vẫn nghĩ các thanh niên, nhưng khi biết được Dũng là đối tượng gây án, tôi khá sốc.
Vì bình thường đối tượng khá hiền lành, bà ngoại của bé Nở nói.
Dung sống với vợ và người con, có nuôi thêm một người cháu.
Gia đình Dũng khá giả, sống bằng nghề làm giá, sống hiền lành với hàng xóm láng giềng.
Khi Dũng bị công an bắt, nhiều người mới hốt hoảng vì vào tối 18 tháng 4, Dũng cùng vợ còn đến thắp nhang cho bé N.
Sau đó công an đến mời Dũng làm việc và đến sáng 19 tháng 4, Dũng bị bắt.
Cô của cháu N bức xúc nói.
Có thể thấy, hành vi sát hại bé gái 5 tuổi sau khi thực hiện hành vi đồi bại của Phạm Văn Dũng là vô cùng man dợ.
Gây ra tội ác kinh hoàng như vậy, liệu hung thủ sẽ phải đối mặt với bản án như thế nào?
Mời quý vị tiếp tục tìm hiểu.
Theo luật sư Lê Bá Thường, giám đốc công ty luật trách nhiệm hữu hạn một thành viên dân luật Tín Thành, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh.
Với tội ác giết chết bé gái 5 tuổi, Phạm Văn Dũng sẽ bị kết án với tội danh giết người.
Theo quy định, đối với hành vi giết người dưới 16 tuổi sẽ bị phạt tù từ 12 đến 20 năm, tù chung thân hoặc tử hình.
Theo điểm b khoảng 1 điều 123 Bộ luật hình sự năm hai.
Ngoài ra, hung thủ sẽ có thêm tình tiết tăng nặng với hành vi hiếp dâm trẻ em.
theo điều 142 Bộ luật hình sự năm 2015.
Trong trường hợp này, dù Dũng không thực hiện hành vi quan hệ tình dục, nhưng tội hiếp dâm có cấu thành tội phạm mang tính hình thức, không bắt buộc phải có quan hệ.
Với hành vi hiếp dâm bé gái 5 tuổi, Dũng sẽ bị phạt tù 20 năm, tù chung thân hoặc tử hình.
Theo điểm c khoảng 3 điều 142 Bộ luật hình sự năm hai nghìn.
Như vậy, tổng hợp hai tội danh giết người và hiếp dâm bé gái 5 tuổi, đối tượng Dũng có thể sẽ bị phạt tù từ chung thân hoặc tử hình.
Theo một vài thông tin từ vụ án này, vợ hung thủ có hành vi cố tình khai gian dối để chạy tội cho chồng.
Vào tối 18 tháng 4, một ngày sau khi xảy ra vụ án, hai vợ chồng có ghé vào nhà của nạn nhân để thắp nhang, thăm hỏi gia đình nạn nhân.
Luật sư Thường cho biết, nếu đúng như vậy thì hành vi này có thể bị xử phạt về tội che giấu tội phạm. Quy định người che giấu các tội giết người, tội hủy hoại.
Cố ý làm hư hỏng tài sản, cướp tài sản, bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản, có thể bị cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 5 năm, theo khoản 1, điều 389 Bộ luật hình sự năm 2015.
Nếu vợ đối tượng Dũng bị buộc tội không tố giác tội phạm, sẽ bị phạt cảnh cáo, phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Tuy nhiên, trong trường hợp người không tố giác đã có hành động can ngăn người phạm tội hoặc hạn chế tác hại của tội phạm.
Thì có thể được miễn trách nhiệm hình sự hoặc miễn hình phạt theo điều 390 Bộ luật hình sự năm 2015.
Trong trường hợp này, vợ của đối tượng Dũng sẽ không bị truy cứu trách nhiệm hình sự, bởi theo điều 18, 19 của Bộ luật hình sự năm 2015.
Những người là ông, bà, cha mẹ, con cháu, anh chị em ruột, vợ hoặc chồng của người phạm tội đều không phải chịu trách nhiệm hình sự về cả hai tội.
Che giấu tội phạm và không tố giác tội phạm.
Vụ án là bài học cảnh tình cho tất cả chúng ta, những bậc phụ huynh có con nhỏ, đặc biệt là con gái.
Hầu hết cha mẹ đều dạy dỗ con cái đề phòng với người lạ, mà ít.
Dạy các bé đề phòng người thân quen bên cạnh.
Hơn nữa chúng ta cũng cần bảo vệ con cái, đừng để con nhỏ ở nhà một mình.
Hoặc đi ra ngoài đường, nơi vắng vẻ vào đêm khuya, luật sư Thường nhấn mạnh.
Hiện tại, Phạm Văn Dũng, kẻ sát hại bé gái 5 tuổi ở Vũng Tàu, đã được đưa ra xét xử.
Vụ án là một bài học cảnh tỉnh để tất cả chúng ta chú ý cẩn thận, đề phòng hơn, tránh để những sự việc đau lòng như vậy xảy ra.
Chúng tôi sẽ luôn cập nhật những thông tin mới nhất về sự việc trên đến quý vị khán giả.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Còn bây